Thành công vụ án giết người tại thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên. Trong thư khen, đồng chí Thứ trưởng nêu rõ, đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Có nhiều tình tiết phức tạp, song các đơn vị đã khẩn trương điều tra, thu thập chứng cứ.
Bắt giữ đối tượng Đinh Công Tráng, sinh năm 1977, ở khu phố An Bình, phường An Tảo.
Thành phố Hưng Yên là đối tượng có tiền án tiền sự, thu giữ vật chứng của vụ án.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần khẩn trương, kiên quyết đấu tranh.
Chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chiến công này đã góp phần ổn định tình hình trật tự an toàn xã hội, giữ gìn cuộc sống bình yên.
Và hạnh phúc của nhân dân, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhiệt liệt.
Biểu dương thành tích xuất sắc của các cá nhân, đơn vị.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu Công an tỉnh Hưng Yên khẩn trương điều tra, củng cố chứng cứ.
Sớm đưa vụ án ra xử lý trước pháp luật để răn đe phòng ngừa tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng mong rằng các đơn vị phát huy kết quả đạt được, tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Quay trở lại với vụ giết người cướp tài sản gây rúng động dư luận tại Sơn La.
Vào sáng ngày hôm nay, các lực lượng phối hợp của Công an tỉnh Sơn La gồm phòng cảnh sát hình sự.
Công an các huyện Mộc Châu, Vân Hồ đã bắt giữ thành công đối tượng Lèo Văn Hoàng, 23 tuổi.
Trú tại xã Mường Chanh, huyện Mai Sơn của tỉnh Sơn La, thủ phạm gây ra vụ giết người cướp tài sản.
Tại xã Tô Múa, huyện Vân Hồ vào ngày 2 tháng 9 vừa qua khi đối tượng đang trốn tại bản Un, xã Song Khủa, huyện Vân Hồ. Phóng viên Minh Phong ANTV.
Sơn La thông tin chi tiết từ hiện trường.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, như vậy là sau hơn 40 giờ đồng hồ.
Thì các lực lượng phối hợp của Công an tỉnh Sơn La đã truy bắt thành công đối tượng gây ra vụ giết người dã man.
Xảy ra trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Và hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đang tiến hành các thủ tục để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào hồi 18 h 35 phút ngày 2 tháng 9, tại khu vực bản Suối Liếm, xã Tô Múa, huyện Vân Hồ.
Đã xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Đức Tích, 61 tuổi, trú tại tiểu khu 32 thị trấn Nông trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, làm nghề xe ôm.
Trên thi thể nạn nhân phát hiện nhiều vết đâm dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã cướp toàn bộ tài sản và bỏ trốn.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, có tính chất phức tạp.
Đối tượng đã rất liều lĩnh, dùng hung khí nguy hiểm để giết và cướp tài sản của nạn.
Nạn nhân bị giết hại vào đúng thời điểm đang diễn ra tuần lễ văn hóa các dân tộc tại huyện Mộc Châu.
Khiến người dân trên địa bàn và du khách hết sức hoang mang lo sợ.
Trước tình hình đó, Ban Giám đốc Công an tỉnh Sơn La đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an huyện Mộc Châu, công an huyện Vân Hồ.
Huy động lực lượng khẩn trương tiến hành điều tra xác minh truy tìm thủ phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định được đối tượng gây án là Lèo Văn Hoàng. Tuy nhiên, đối tượng đã bỏ trốn vào rừng sau khi gây án. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh, Ban chuyên án thì lực lượng của Công an huyện Mộc Châu, Công an huyện Vân Hồ và Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh, chúng tôi đã phối hợp đồng bộ triển khai tất cả các lực lượng, phương tiện và biện pháp rà.
tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn vào rừng sau khi gây án
Các sông suối nước to sạt lở, nhưng anh em trinh sát đã kiên trì bám theo dấu vết nóng để truy lùng đối tượng.
Qua 3 lượt rà soát thì đến 9 giờ 35 phút ngày 4 tháng 9.
Lực lượng ban chuyên án đã bắt giữ được đối tượng, thu giữ các vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lò Văn Hoàng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết đối tượng là Văn Hoàng nghiện chơi game, đã tốt nghiệp trường cao đẳng Sơn La.
Nhưng chưa xin được việc.
Khám phá thành công vụ án mạng, bắt giữ được đối tượng trong thời gian ngắn.
Đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chiều nay, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Ngãi đã họp báo thông tin về vụ việc tập trung đông người.
Gây dối trật tự công cộng, cản trở giao thông, chống người thi hành công vụ xảy ra trên quốc lộ 1.
Thuộc xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Vào đêm ngày 2 tháng 9 vừa qua, khoảng 500 người dân trên đường về nhà sau khi xem văn nghệ.
Thì có người tung tin kích động nhà máy rác thải md.
Thuộc huyện Đức Phổ đang hoạt động.
Khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, hàng chục người dân tụ tập đặt vật dụng.
Chặn các phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1 tại vị trí trước cổng trụ sở công an xã Phổ Thạnh.
Tuyến quốc lộ một cũ và tuyến tránh.
Vụ việc khiến giao thông ùn tắc hơn 4 giờ đồng hồ.
Sau thời gian vận động đến 4 giờ sáng ngày 3 tháng 9, người dân giải tán, quốc lộ 1 tuyến cũ được thông xe.
Đến ngày hôm nay, qua điều tra xác minh, công an đã tạm giữ hình sự 9 người có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Lập biên bản vi phạm hành chính đối với 21 người khác.
Quá trình thực thi nhiệm vụ có hai cán bộ chiến sĩ bị thương.
Trước đó hôm qua ngày 3 tháng 9, công an cùng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Phổ.
Ngành chức năng cùng một số người dân đã lên kiểm tra nhà máy rác và xác định.
Trước lúc xảy ra sự việc đêm ngày 2 tháng 9, nhà máy không có bất kỳ hoạt động gì.
Việc nhà máy rác hoạt động là tin đồn thất thiệt.
Và ngày hôm nay mùng 4 tháng 9 có khoảng 500 người kéo đến Ủy ban nhân dân xã Phổ Thạnh.
Để cản trở hoạt động của cơ quan nhà nước và yêu cầu thả 9 người bị tạm giữ.
Đám đông này đã vây giữ hai người làm con tin.
Đến hơn 16 giờ chiều nay thì đám đông mới thả hai người này.
Cục An ninh Nội địa vừa phối hợp với công an.
Một số địa phương đã bắt giữ thêm 7 đối tượng tham gia trong tổ chức khủng bố Triều Đại Việt.
Sau khi 6 đối tượng do Nguyễn Khanh.
Làm trưởng nhóm thực hiện việc chế tạo quả nổ tại trụ sở công an phường.
Quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh bị bắt giữ.
Ngô Văn Hoàng Hùng, 66 tuổi, tại Tiền Giang, quốc tịch Canada.
Kẻ cầm đầu tổ chức khủng bố Triều Đại Việt.
Tiếp tục móc nối với số đối tượng trong nước.
Tập hợp số thanh niên bất mãn với chế độ.
Số đối tượng bị xử lý kỷ luật cần tiền và tham gia vào tổ chức.
Các đối tượng đã đăng tải nhiều clip nói xấu Đảng, nhà nước.
Kích động người dân xuống đường biểu tình.
Quá trình đấu tranh đến ngày 30 tháng 8.
Cục An ninh nội địa phối hợp với công an các địa phương.
Đã bắt giữ thêm 7 đối tượng.
Kịp thời ngăn chặn các hoạt động phạm tội do bọn chúng gây ra.
Còn vào ngày hôm nay thì đối tượng Huỳnh Trương Ca.
Sinh năm 1971, trú tại xã Thường Phước 2, huyện Hồng Ngự.
Cũng bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp cùng với công an tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Về hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải nội dung bịa đặt.
Xuyên tạc đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và tình hình chính trị kinh tế xã hội của Việt Nam.
Thời gian qua, đối tượng Huỳnh Trương Ca thường xuyên sử dụng.
Mạng xã hội YouTube và Facebook cá nhân để đăng tải.
Chia sẻ các bài viết, clip, live stream.
Có nội dung xuyên tạc chống phá Đảng, nhà nước.
Nói xấu chính quyền, lãnh đạo và lực lượng công an địa phương.
Ngoài ra còn có những bài viết chia sẻ nội dung để kích động.
Quần chúng nhân dân xuống đường biểu tình chống chế độ.
Vào dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp tục điều tra và làm rõ.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tính đến chiều nay đã có 18 người chết và mất tích do mưa lũ.
Thiệt hại lớn về tài sản.
Đặc phái viên của Tổng thống Hàn Quốc sẽ bàn với Triều Tiên.
Về vấn đề phi hạt nhân hóa khi ông đến thăm Bình Nhưỡng trong tuần này.
Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến chiều nay ngày 4 tháng 9, mưa lũ đã làm 14 người chết.
Bốn người mất tích, trong đó Thanh Hóa có 9 người thiệt mạng.
Lai Châu, Sơn La, Yên Bái, Lạng Sơn, Hòa Bình, mỗi tỉnh có một người.
Mưa lũ cũng đã làm 375 nhà bị đổ sập, 828 nhà phải di rời khẩn cấp.
Về nông nghiệp thiệt hại hơn 5.000 ha lúa, hoa màu, 661 con gia súc.
Gần 60.
Con da cầm bị chết cuốn trôi.
Hơn 1.000 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Mét kè và gần 8.000 mét kênh mương bị hư hỏng, thiệt hại.
Về giao thông, sạt lở 141.780 mét khối đất đá.
Các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Điện Biên, Nghệ An.
Về cơ bản đã được thông xe.
Riêng tỉnh Thanh Hóa hiện còn 95 vị trí sạt lở, ngập lụt gây ách tắc, nhất là tại huyện Mường Lát.
Mưa lớn cũng đã gây ngập úng, sạt lở đất tại một số địa phương của tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt tại xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng.
Hàng chục ngôi nhà đã bị ngập nước.
Khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay tại km 74 + 400 trên quốc lộ 279D.
Đoạn qua xã Tạ Bú, huyện Mường La của tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất đá nghiêm trọng với khối lượng khoảng 6.000 mét khối đổ xuống lòng đường.
Gây ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Rất may thời điểm sạt lở không gây thiệt hại về người và phương tiện tham gia giao thông.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, lãnh đạo huyện Mường La đã có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo các lực lượng chức năng cắm biển cấm, tổ chức phân luồng giao thông.
Công ty cổ phần quản lý và xây dựng giao thông 1 Sơn La đã huy động nhân lực, máy xúc giải phóng điểm sạt lở.
Và dự kiến đêm nay mùng 4 tháng 9 sẽ thông tuyến.
Những ngày qua, tại huyện Mường La mưa rả rích kéo dài, đất ngấm no nước rất dễ sạt lở.
Các ngành chức năng khuyến cáo người dân cẩn thận trọng khi tham gia giao thông trên các tuyến.
Nhất là tại đoạn có nhiều đá mồ côi ở Ta Luy Dương.
Công ty Thủy điện Trị An cho biết do lưu lượng nước về hồ lớn và đang tiếp tục gia tăng.
Nên đơn vị này tiếp tục điều chỉnh lượng nước xả tràn xuống hạ du sông Đồng Nai.
Trước diễn biến của nước từ thượng nguồn sông Đồng Nai đổ về hồ lớn.
Công ty Thủy điện Trị An điều chỉnh tăng lưu lượng xả tràn từ 450 m ba một giây.
Lên 600 m ba một giây lúc 16 h ngày 3 tháng 9.
Lúc 8 giờ ngày mai mùng 5 tháng 9, công ty sẽ tiếp tục điều chỉnh tăng lưu lượng xả tràn.
Để điều tiết hồ chứa từ 600 m ba một giây lên 750 m ba một giây.
Như vậy, tổng lưu lượng nước hồ thủy điện Trị An xả xuống hạ du sông Đồng Nai.
Lúc 8 giờ ngày 5 tháng 9 sẽ đạt 1.550 m ba một giây.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Mặc dù hồ thủy điện Trị An đang tăng lưu lượng xả nước.
Tuy nhiên, do mực nước sông Đồng Nai hiện nay đang ở mức thấp.
Do đó dự báo vùng hạ du sông Đồng Nai sẽ chưa chịu ảnh hưởng do ngập úng trong những ngày tới.
Liên tục bị gián đoạn trong khi năm học mới đã cận kề.
Khiến các bậc phụ huynh và các em học sinh vùng lũ Văn Chấn của tỉnh Yên Bái hết sức lo lắng.
Tuy nhiên, với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và các cấp chính quyền.
Các trường học trên địa bàn huyện Văn Chấn.
Đã chuẩn bị những điều kiện tốt nhất để các em học sinh phấn khởi bước vào năm học mới.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại xã vùng lũ Sơn Lương, huyện Văn Chấn của tỉnh Yên Bái.
Hậu quả của trận mưa lũ hồi trung tuần tháng 7 chưa khôi phục xong.
Những trận mưa bão kéo dài nhiều ngày qua lại tiếp tục gây chia cắt các thôn bản trên địa bàn xã Sơn Lương.
Nỗi lo con em mình phải nghỉ học trong những ngày mưa lũ đã bớt đi phần nào.
Khi năm học này, phần lớn các em học sinh tiểu học ở các thôn bản.
Xa đã được học bán trú.
Gác lại công việc khắc phục hậu quả do mưa bão.
Hôm nay anh Hà Trung Thực, thôn Tành Hanh đưa con gái mình đến nhận phòng ở.
Đây là năm đầu tiên cháu sinh hoạt, học tập xa gia đình.
Nhưng được ăn ở học tập trong ngôi trường khang trang.
Với những điều kiện sinh hoạt, học tập thuận lợi.
Anh cũng như các bậc phụ huynh cảm thấy rất yên tâm.
Xã Sơn Lương được đầu tư trường ăn ở bán trú cho học sinh.
Năm đầu tiên thì gia đình tôi cũng là có con em là học ở tại trường là chúng tôi rất vinh dự.
Được cho nhà trường quan tâm, tạo điều kiện cho con tôi, chúng tôi rất yên tâm.
Ở trường có đầy đủ tiện nghi, nhất là trường sạch sẽ, phòng ở gọn gàng, với lại nhà ăn đàng hoàng.
Nằm trong vùng tâm lũ Văn Chấn, nhưng may mắn các.

Sơn Lương không bị thiệt hại lớn về cơ sở vật chất.

Tuy nhiên, hầu hết gia đình của các em học sinh đều bị ảnh hưởng bởi bão lũ.
Năm học 2018-2019, toàn xã Sơn Lương có gần 900 em học sinh ở ba cấp học.
Thì có gần 150 em gia đình bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa bão.
Bên cạnh nỗi lo về điều kiện học tập là nỗi lo giao thông liên tục bị chia cắt.
Ảnh hưởng đến tỷ lệ chuyên cần của các em học sinh.
Niềm vui đã đến với các em học sinh bậc tiểu học khi năm học này là.
năm học này là năm đầu tiên trường tiểu học sẽ được đạt được cơ sở vật chất
Lương được thực hiện mô hình trường học bán trú.
Với 5 phòng ở bán trú cùng hệ thống nhà bếp hiện đại.
Đã tạo điều kiện cho hơn 121 em học sinh ở các thôn bản xa xôi về ăn nghỉ học tập tại trường.
Nhà con bị sập trôi hết nhưng mà được thầy cô và các bạn hỗ trợ sách vở và được bố mẹ mua.
Con rất vui khi được ở bán trú, con sẽ cố gắng học hành để không phụ lòng bố mẹ, thầy cô.
Trước những cái khó khăn mà nhân dân xã Sơn Lương.
Cũng như là các gia đình phụ huynh của các em học sinh của trường tiểu học Sơn Lương.
Thì nhà trường chúng tôi đã phối hợp cùng với lại phòng giáo dục.
Rồi phối hợp cùng với lại chính quyền địa phương.
Và đến giúp nhà dân là lao động, góp công góp sức để khắc phục những cái hậu quả sau cơn bão.
Mỗi một thầy cô giáo ở trong nhà trường là ủng hộ một ngày lương để giúp đỡ các gia đình bị ảnh hưởng bão lũ.
Vượt qua những khó khăn do thiên tai bão lũ.
Những ngày này, các đơn vị trường ở Văn Chấn đang tích cực chuẩn bị cho lễ khai giảng năm học mới 2018-2019.
Những tiết mục văn nghệ, những màn đồng diễn đang được các thầy cô giáo và các em hăng say tập luyện.
Để ngày hội khai trường thật sự tưng bừng, khích lệ các em phấn khởi, yên tâm bước vào năm học mới đạt kết quả cao.
Tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của hàng trăm hộ dân trong khu vực.
Nhiều hộ đã phải di rời đến những nơi ở mới, nhưng hệ lụy tác động đến môi trường thì vẫn còn.
Theo phản ánh của người dân, chúng tôi tìm đến các hộ gia đình gần khu vực mỏ đá vôi mà công ty cổ phần xi măng Đồng Lâm đang hoạt động.
Tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quan sát bằng mắt thường, dễ dàng để chúng tôi nhận thấy rất nhiều ngôi nhà xuất hiện những vết nứt.
Có vết nứt dài dọc theo bức tường, cột nhà.
Có những gia đình do ảnh hưởng nặng nên phải chuyển đến nơi ở khác.